Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 9 tháng 10, UBND thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500.
Đồng đối với một chủ quán cơm tại xã Tân Thành về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, một tài xế xe tải dừng xe trước quán cơm trên quốc lộ 14 thuộc ấp 4 xã Tân Thành mua cơm.
Đồng thời xin được ngồi ăn tại quán và được chủ quán đồng ý.
Sau khi ăn xong thì tài xế này tiếp tục chở hàng vào khu công nghiệp Đồng Xoài 1 tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Cổng khu công nghiệp Đồng Xoài 1, người này đã được test nhanh và xét nghiệm PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã xã Tân Thành và thành phố Đồng Xoài đã tiến hành phong tỏa quán cơm.
Và đưa chủ quán đi cách ly tập trung.